Vừa qua, khách du lịch đến tham quan tại khu vực núi Sam đã vô cùng bức xúc trước việc công ty trách nhiệm hữu hạn MGA Việt Nam.
Đơn vị đầu tư khu du lịch văn hóa tâm linh Bà Chúa Xứ tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Tăng giá vé tham quan từ 10.000 đồng lên 90.000 đồng một lượt.
Bên cạnh đó, đơn vị còn tự ý đặt 12 thùng công đức tại các điện đền.
Ngoài ra, đơn vị này còn đưa vào khai thác một số hạng mục công trình chưa hoàn thiện.
Vừa bán vé tham quan, vừa thi công lắp đặt âm thanh ánh sáng khiến cho nhiều du khách quan ngại.
Từ sáng mùng 1 Tết, công ty này đã tổ chức khánh thành và đưa vào khai thác một số hạng mục.
Tại khu du lịch văn hóa tâm linh Bà Chúa Sứ, tại phường Núi Sam.
Tăng giá vé từ 10 đồng lên 90 đồng một lượt đối với người lớn và 70 đồng một lượt đối với trẻ em.
Đặt 12 thùng công đức tại các địa điểm đặt tượng Phật.
Mặc dù không xin ý kiến và chưa được sự cho phép của các cơ quan chức năng tỉnh An Giang.
Sau khi bị khách tham quan phản ứng vì giá vé quá cao, đến ngày mùng 7 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết.
Đơn vị này đã giảm xuống còn 30.000 đến 40.000 đồng một lượt.
Bên cạnh đó, công ty này còn đưa vào khai thác một số hạng mục công trình chưa được cấp phép xây dựng.
Và nghiệm thu như sân khấu biểu diễn ca nhạc ngoài trời, khu vực nhà vệ sinh.
Tại đền Một Cột, mặc dù đã bán vé cho khách tham quan nhưng các công nhân vẫn bắc giàn giáo thi công âm thanh.
Ánh sáng ngay phía trên cao khiến nhiều du khách quan ngại về sự mất an toàn khi tham gia các hoạt động tại đây.